Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Công an quận Lê Chân, thành phố Hải Phòng đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Vương Quốc Quân, sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú tại số 7/17/322 Tô Hiệu, phường Hồ Nam, quận Lê Chân, thành phố Hải Phòng về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác. Cũng liên quan đến tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Công an huyện An Dương, thành phố Hải Phòng đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng.
Đối tượng Nguyễn Văn Sơn, sinh năm 1996, hộ khẩu thường trú tại thôn Văn Xá, xã Quốc Tuấn, huyện An Dương, thành phố Hải Phòng.
Đối tượng này có sẹo chấm cách 1,5 cm trên trước đầu lông mày phải.
Và đối tượng Phạm Văn Thiện, sinh năm 1992, hộ khẩu thường trú tại 21 trên 22 ngõ Dốc, khu 3, thị trấn Tiên Lãng, huyện Tiên Lãng, thành phố Hải Phòng.
Đối tượng này cao 1m75 và có nốt ruồi trên sống mũi cách đầu mắt trái 2 cm.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý quý vị, tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.